Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 năm 2022, tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Đô Lương, đồn biên phòng Phúc Sơn, tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh, sinh năm 1995.
trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại sinh năm 1997.
Và Lê Văn Thẩm sinh năm 2002, cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Nghệ An phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm.
Thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó tại khu vực phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn.
Và Lê Văn Linh sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước, nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí gồm phảng đao và súng hơi để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi bắn gây thương tích.
Tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền, nhóm của Kiệt gây thương tích 20% và dùng dao chém lên đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.
Thưa quý vị và các bạn, tham gia đánh bạc đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Đáng lên án hơn, khi bị bắt giữ, các đối tượng còn manh động tấn công vào lực lượng công an để giải vây cho đồng bọn.
Vụ việc liên tiếp xảy ra trên địa bàn huyện Chợ Mới và huyện Phú Tân, tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Những hành vi chống người thi hành công vụ rõ ràng là đang xem thường pháp luật.
Và chắc chắn sẽ có những bản án thích đáng, nghiêm trị dành cho những đối tượng côn đồ này.
Ngày 12 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Bất ngờ ập vào triệt xóa một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực ấp Phú Thượng 2.
xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và bắt được một đối tượng.
Thấy đồng bọn của mình bị bắt, Nguyễn Phúc Hậu, tự Hậu Gà, 34 tuổi, Nguyễn Trí Hải, 21 tuổi.
Và Châu Thái Duy, 22 tuổi, cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cùng một số người ở gần đó lao đến hành hung Trung tá Nguyễn Phú Cường.
Trưởng công an xã Kiến An và lực lượng làm nhiệm vụ. Một bên thì kéo áo nắm cổ, giằng co là khoảng 7-8 người và số đối tượng.
Bên ngoài còn nữa, nó rất là đông. Bằng cái biện pháp nghiệp vụ thì tôi cố gắng thì xử lý tốt vấn đề anh em giải dây với nhau.
Thì trong khoảng cỡ tầm 10 phút thì anh em đã, công an của mình đã thoát được ra ngoài.
Thì số đối tượng đó vẫn còn bám đuổi theo để tấn công tiếp.
Tôi có báo chỗ lãnh đạo công an huyện chi viện lực lượng hỗ trợ.
Thay cho thái độ hung hãn, manh động khi phải đối mặt với vòng lao lý.
Các đối tượng lại tỏ ra ăn năn, hối cải trước hành động của mình.
Trong lúc em đang cảnh giới.
Bên ngoài thì em thấy có lực lượng cảnh công an đang tuần tra.
Chạy lại đường ấp chiến lược đứng ở bên ngoài.
Sau đó em có chạy xe ra ngoài và em dựng ngoài trước nhà và bước vào tham gia.
Xô đẩy anh Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Em thấy hành vi của em là sai trái, rất mong được pháp luật khoan hồng để sớm trở về với gia đình.
Chỉ sau một thời gian ngắn thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam.
Phúc Hậu, Chí Hải và Thái Duy.
Hiện nay, cơ quan điều tra cũng đã mở rộng điều tra để bắt thêm một số đối tượng có liên quan.
Trong việc chống người thi hành công vụ.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra đã họp bàn thống nhất với Viện Kiểm sát nhân dân huyện.
Tòa án nhân huyện xác định đây là một vụ án điểm.
Chúng tôi nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ để đem ra xét xử lưu động.
Nhằm mục đích là.
Phòng ngừa, răn đe, giáo dục chung cho toàn xã hội.
Được công an xã mời về làm việc vì có mặt tại một tụ điểm đá gà.
Nguyễn Văn Linh, sinh năm 1983, cư trú ấp Bình Thành, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Không những không chấp hành mà còn lớn tiếng cự cãi với lực lượng công an xã.
Lúc này, để giải cứu cho Linh, Trần Văn Sinh, người địa phương đã dùng kéo nhọn.
Tấn công và gây thương tích nặng cho ba đồng chí công an xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Không lâu sau đó, Linh bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Và Sinh bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Những vụ việc chống người thi hành công vụ sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đồng thời qua đó nhằm cảnh tỉnh, răn đe những đối tượng thiếu ý thức.
Xem thường lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa phát thông báo.
Truy tìm ba đối tượng vào trung cư HH1A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Để cướp điện thoại của người dân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 1, có ba đối tượng lạ mặt đã đến căn hộ.
Tại tầng 3 hh 1 A Linh Đàm hỏi mua điện thoại của chủ nhà theo đăng tải thông tin bán điện thoại.
Trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ba đối tượng đã xịt hơi cay vào mắt chủ nhà, sau đó dùng băng dính dán vào miệng.
Trói chặt vào ghế. Sau đó hàng xóm phát hiện nạn nhân bị trói, tổn thương vùng mặt.
Nên đã nhanh chóng báo công an, đồng thời giải cứu nạn nhân.
Cơ quan chức năng đã trích xuất camera của trung cư, ghi nhận hình ảnh các nghi phạm.
Theo đó, ba đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 35.
Khi đi vào căn hộ trung cư, các đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai.
Một đối tượng đeo ba lô. Cơ quan công an đề nghị người dân khi có thông tin.
Về ba đối tượng trên thông báo cho cơ quan công an qua số điện thoại.
chín trăm tám mươi sáu một trăm sáu mươi năm sáu trăm chín mươi tám cơ quan công an nơi gần nhất tổng đài một trăm mười ba hoặc là cung cấp thông tin
Qua trang Facebook Công an thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án.
Đấu tranh với đối tượng làm giả hồ sơ bệnh án, bệnh hiểm nghèo để hoãn thi hành án phạt tù.
Bước đầu tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Thu Hiền sinh năm 1972 ở thành phố Đồng Hới.
Khai nhận lợi dụng danh nghĩa làm từ thiện, hỗ trợ kinh tế cho một số bệnh nhân.
Mắc bệnh suy thận mãn tính giai đoạn 4 và phải chạy thận theo chu kỳ.
Điều trị thường xuyên tại các cơ sở y tế. Hiền đã yêu cầu những người bệnh này.
Sao y hồ sơ bệnh án điều trị chạy thận nhân tạo theo chu kỳ và đưa bệnh án cho Hiền.
Lê Thị Thu Hiền liên hệ với những đối tượng bị tuyên án phạt tù đang được tại ngoại.
Có nguyện vọng xin tạm hoãn chấp hành án, lấy thông tin cá nhân của các đối tượng này.
Sửa thông tin về người bị bệnh thật trong bệnh án thành công thành thông tin cá nhân của đối tượng.
Cần xin hoãn chấp hành án phạt tù và đưa cho các đối tượng này để thu lợi.
Khi có bệnh án giả, các đối tượng có quyết định chấp hành án phạt tù.
Sử dụng để làm thủ tục hàng năm xin tạm hoãn chấp hành án phạt tù.
Từ tháng 6 cho đến tháng 11 năm 2021, Hiền đã giao cho Đặng Tuấn Minh và Nguyễn Thanh Xuân.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, ba bệnh án giả cho ba đối tượng trên địa bàn toàn tỉnh.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ thêm 4 đối tượng có liên quan.
Ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Lê Thị Thu Hiền và Đặng Tuấn Minh và tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Vào chiều ngày hôm qua, tàu cảnh sát biển 2005 đã đưa 5 thuyền viên của tàu cá Nghệ An.
Mang số hiệu NA 98986 TS bị nạn về cập cảng Cửa Lò an toàn và chuyển lên xe cứu thương.
Của lực lượng cảnh sát biển đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Vào lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 1, nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn.
Hàng hải khu vực 1 về việc tàu cá Nghệ An gặp nạn cách phía đông cửa hội 45 hải lý.
Ngay lập tức, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã điều động tàu Cảnh sát biển 2005 thuộc hải đội 102.
Đang làm nhiệm vụ trực tại khu vực Đông Mũi Ròn, Quảng Bình, 12 hải lý, khẩn trương lên đường.
Làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn. Đến 11 giờ 30 phút trưa cùng ngày.
Tàu cảnh sát biển 2005 đã tiếp cận được tàu cá NA 98986 TS.
Qua nắm bắt ban đầu, tàu NA 98986 TS gồm 22 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Tuyền, 37 tuổi.
Trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An làm thuyền trưởng, đang bị dây lưới quật vào người.
Khiến 5 thuyền viên bị thương nặng. Trong đó, hai thuyền viên bị hôn mê và hai thuyền viên bị gãy xương tay, xương sườn.
Xin chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online và.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin chúng tôi vừa ghi nhận tại Điện Biên.
Hai đối tượng có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam qua mốc 110.
Thuộc xã Na Ư, huyện Điện Biên vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Các đối tượng bị bắt giữ là Và A Xế, trú tại bản Hua Thanh, xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và Thảo A Lồng chú tại bản Hủy Dúng, xã Ba Tần, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận và A Xế được người chú họ sinh sống bên Lào gọi điện bảo đến khu vực mốc 110.
Đón Thảo A Lồng, người nhập cảnh từ Lào về thì được trả tiền công 500.000 đồng.
Mở rộng điều tra, đối tượng Vừa A Xế khai nhận được người chú hiện đang trú tại Lào gửi và cất giấu tại nhà người thân.
Ở bản Na Ư, xã Na Ư 2, xã Na Ư hai khẩu súng.
Lực lượng điều tra tiến hành xác minh và khám xét thu giữ được hai khẩu súng quân dụng cùng 19 viên đạn.
Trong đó có một khẩu 8 viên đạn trong hộp và một khẩu có 11 viên đạn trong hộp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đối tượng.
Làm giả hồ sơ bệnh án bệnh hiểm nghèo để hoãn thi hành án phạt tù.
Bước đầu tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Thu Hiền sinh năm 1972 ở thành phố Đồng Hới khai nhận.
Lợi dụng danh nghĩa làm từ thiện, hỗ trợ kinh tế cho một số bệnh nhân mắc bệnh suy thận mãn tính giai đoạn 4.
Và phải chạy thận.
Theo chu kỳ, điều trị thường xuyên tại các cơ sở y tế.
Hiền đã yêu cầu những người bệnh này sao y hồ sơ bệnh án điều trị chạy thận nhân tạo theo chu kỳ.
Và đưa bệnh án cho Hiền.
Lê Thị Thu Hiền liên hệ với những đối tượng bị tuyên án phạt tù đang được tại ngoại.
Và có nguyện vọng xin tạm hoãn chấp hành án.
Lấy thông tin cá nhân của các đối tượng này, sửa thông tin về người bị bệnh thật ở trong bệnh án.
Thành thông tin cá nhân của đối tượng cần xin hoãn chấp hành án phạt tù.
Và đưa cho các đối tượng này để thu lợi.
Khi có bệnh án giả, các đối tượng quyết định chấp hành án phạt tù sử dụng để làm thủ tục.
Hàng năm xin tạm hoãn chấp hành án phạt tù.
Từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2021, Hiền đã giao cho Đặng Tuấn Minh và Nguyễn Thanh Xuân.
Cùng chú tỉnh Quảng Bình ba bệnh án giả cho ba đối tượng trên địa bàn toàn tỉnh.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ thêm có 4 đối tượng liên quan.
Ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Lê Thị Thu Hiền và Đặng Tuấn Minh.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Một nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào Đắk Lắk thuê nhà để hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trung Dương sinh năm 1995 ở thành phố Hải Phòng.
Và Trần Văn Tiến sinh năm 1995 ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Các đối tượng vào thuê ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất 365% một năm.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Nếu như khách hàng không có khả năng chi trả thì nhóm này sẽ chửi bới, đe dọa.
Nhằm mục đích thu hồi tiền.
Quá trình hoạt động, hai đối tượng này đã chỉ đạo các đối tượng khác.
Cho khoảng 30 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 1,3 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
công an huyện nhân trịnh
Trạch tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán số đề và cá độ bóng đá cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng, sinh năm 1975.
ngụ xã Phú Đông, khi đang nhận tiền ghi số đề tại phòng trọ của Phượng.
Thu giữ gồm hai điện thoại di động sử dụng để ghi số đề và 1,4 triệu đồng tiền mặt.
Và Hồ Ngọc Bảo, chú huyện Nhân Trạch, đang cộng phơi đề nhận lại của Trương Thị Duyên Thương.
Với tổng số tiền ghi trên phơi đề gần 205 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt thêm 9 đối tượng cùng ngụ tại huyện Nhơn Trạch.
Thu giữ hơn 500 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô và nhiều vòng vàng, tăng vật.
Có liên quan đến hành vi đánh bạc, mua số đề và cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Tôi là người nhận của người ghi đề giao lại cho tôi là một ngày từ 30 triệu đến 50 triệu.
Thu lời lỗ là khoảng 3 triệu đến 5 triệu.
Tiếp tục điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Hà.
Chú xã Phú Đông, huyện Nhân Trạch là người cho Phượng vay 20 triệu đồng với lãi suất 10% một tháng.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Hà cho nhiều người vay với số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 217 triệu đồng, mức lãi suất từ 134% đến 331% một năm.
Chúng tôi sẽ tập trung.
Điều tra mở rộng, phân loại các đối tượng ra các tội danh mà củng cố hồ sơ xử lý nghiêm trước quy định theo quy định của pháp luật.
Sẽ phối hợp với các cơ quan tố tụng của huyện đề nghị xử lý án điểm để răn đe các đối tượng khác có mầm móng phát sinh tội phạm trên địa bàn.
Hiện các vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.